Trước thông tin truyền hình nhân dân và các cơ quan báo chí phản ánh về thực trạng.
Người dân và phụ huynh học sinh bất an vì bồn dầu nằm ngay cạnh khu dân cư và trường học.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa có công văn giao thành phố Tuy Hòa phối hợp với các đơn vị liên quan.
Kiểm tra làm rõ và hoàn thành việc xử lý trong tháng năm này.
Báo chí phản ánh đơn vị thi công công trình xây dựng đã đặt hai bồn chứa nhiên liệu có dung tích lên đến 10.000 lít.
Ngay cạnh trường mầm non và khu dân cư thuộc phường 9 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vụ việc này không chỉ khiến phụ huynh, giáo viên của trường mầm non bất an.
Mà người dân sinh sống xung quanh cũng rất lo lắng vì mùi dầu nồng nặc.
Kèm theo nguy cơ cháy nổ cao bất cứ lúc nào, cần sớm được di rời và xử lý.